Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay, mưa rông tại Bắc Bộ sẽ giảm dần với lượng mưa phổ biến ở mức là từ 10 đến 20 mm.
Nhưng người dân vẫn cần đề cao cảnh giác với tô lốc, gió giật mạnh cũng như là nguy cơ xa lở đất luôn tiềm ẩn nguy hiểm.
Sang ngày mai thì nắng sẽ xuất hiện từ sáng sớm khiến nền nhiệt tăng nhanh.
Trưa chiều mức nhiệt sẽ đạt ở ngưỡng là 32 ba mươi năm độ.
Nắng nóng xuất hiện cục bộ và được dự báo là sẽ còn kéo dài trong những ngày tiếp theo.
Đến với các tỉnh duyên hải miền Trung, nắng nóng tại đây cũng gia tăng.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận về chiều tối chỉ có mưa vài nơi.
Còn ban ngày có nắng nóng với mức nhiệt cao nhất là 34 ba mươi bảy độ.
Có nơi có nắng nóng gay gắt khi mức nhiệt còn vượt ngưỡng 37 độ.
Nền nhiệt cao kết hợp với độ ẩm giảm thấp khiến cho nguy cơ cháy nổ, cháy rừng bị đẩy lên cao.
Người dân tại đây cần hết sức cảnh giác.
Ngoài ra thì người dân cũng cần chủ động bổ sung vitamin, khoáng chất.
Cũng như là hạn chế làm việc ngoài trời lúc ban trưa để đảm bảo sức khỏe.
Gió mùa Tây Nam không hoạt động quá mạnh.
Nên tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa rông chỉ xuất hiện rải rác.
Với lúc chiều tối và tối trong thời đoạn ngắn.
Nhưng người dân vẫn cần chủ động đề phòng nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ không có sự biến động đáng kể.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực Tây Nguyên là 29 ba mươi ba độ.
Và nhiệt độ thấp nhất là 21 hai mươi ba độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất là từ 31 đến 34 độ.
Và nhiệt độ thấp nhất là từ 24 đến 26 độ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa chỉ có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió nam đến nam cấp 4.
Nhiệt độ từ 26 đến 33 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió Tây Nam cấp 4, nên nhiệt độ tại đây.
Là 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, mây thay đổi, ngày nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 26 đến 36 độ.